Đối với các chiến sĩ lực lượng vũ trang đang làm nhiệm vụ tại huyện đảo Cồn Cỏ và Lý Sơn, dịp Tết đến xuân về còn mang một ý nghĩa đặc biệt.
Bởi đây là dịp để các chiến sĩ được gặp gỡ đồng đội từ đất liền, với những tình cảm ấm áp từ đất liền gửi gắm ra nơi hải đảo xa xôi.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các đảo Tiền Tiêu trong những ngày Tết.
Hoa mai nở.
Bánh chưng xanh, những hình ảnh báo hiệu Tết đến sớm hơn trên đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Như truyền thống mọi năm, năm nay, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân Nhân dân Việt Nam do Đại tá Lê Thanh Vân, Phó Tư lệnh, Tham mưu trưởng Vùng 3 làm trưởng đoàn, ra thăm, chúc Tết quân, dân huyện đảo Lý Sơn và Cồn Cỏ từ sớm.
Đây là hai.
Đảo tiền tiêu của Tổ quốc, có vị trí quan trọng trong nhiệm vụ chính trị, giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong lời chúc Tết của mình, Đại tá Lê Thanh Vân đã bày tỏ những tình cảm hết sức chân thành đối với các chiến sĩ đang công tác tại huyện đảo.
Tết Mậu Tuất thì đoàn công tác của vùng qua cái thăm hỏi của mình nhằm để động viên cán bộ chiến sĩ quân dân trên đảo đoàn kết chung sức để nâng cao khả năng.